Thưa quý vị, sau khi 36 nhà đầu tư điện mặt trời, điện gió chuyển tiếp gửi văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ về những bất cập trong cơ chế giá.
Bộ Công Thương đã có phản hồi, khẳng định việc ban hành quyết định số 21 về khung giá phát điện cho các dự án năng lượng tái tạo chuyển tiếp là đúng trình tự quy định.
Căn cứ báo cáo kết quả tính toán khung giá của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, suất đầu tư được thẩm định, lựa chọn trên cơ sở suất đầu tư các dự án giảm trừ 10% cho 1 MWp điện mặt trời, 1 MW điện gió.
Tuy nhiên, theo các nhà đầu tư thì việc giao cho đơn vị thuộc EVN làm công tác xác định giá là chưa phù hợp.
Từ câu chuyện này cho thấy nhiều điều phải rút ra trong hoàn thiện, thực thi chính sách, khuyến khích phát triển năng lượng tái tạo, thống nhất trong quy hoạch phát triển điện quốc gia.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là tiến sĩ, chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong sẽ chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Đầu năm 2023, Bộ Công Thương ban hành khung giá phát điện mới cho các dự án chuyển tiếp này.
Theo đó, giá trần dự án điện mặt trời chuyển tiếp là 1.185 đến 1.508 đồng một kWh và điện gió 1.587 đến 1.816 đồng một kWh tùy loại hình.
Mức giá trần này thấp hơn 20 30% so với giá FIT ưu đãi 20 năm từng được đưa ra trước đây.
Theo các nhà đầu tư, khung giá phát điện mới Bộ Công Thương đưa ra quá thấp khiến họ có nguy cơ vỡ phương án tài chính.
Theo tính toán, tổng vốn đầu tư của 34 dự án đã hoàn thành đầu tư xây dựng gần 85.000 tỷ đồng.
Trong đó 58.000 tỷ là vay vốn ngân hàng.
Số tiền này sẽ không thể thu hồi.
Thậm chí doanh nghiệp có thể phá sản với khung giá phát điện.
Vâng, đây không phải là lần đầu tiên các doanh nghiệp đầu tư điện gió, điện mặt trời có kiến nghị lên Thủ tướng Chính phủ, thậm chí là về nguy cơ phá sản.
Điều này cho thấy những khó khăn rất thực tế trong quá trình đầu tư điện gió, điện mặt trời, thỏa thuận khung giá mua bán điện, cơ chế quản lý.
Nhìn nhận như thế nào về thực trạng này, chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong sẽ có những phân tích cụ thể hơn.
Chúng tôi cho rằng là các doanh nghiệp điện gió đã hưởng ứng rất là tích cực.
Chủ trương chính phủ và lời kêu gọi của Thủ tướng về làm điện tái tạo, điện sạch, đây là một cái động thái mà cần phải được khuyến khích và ủng hộ, thậm chí có những chính sách đặc biệt để khuyến khích cái này cho những cái khác nữa.
Tuy nhiên các doanh nghiệp này đang gặp hai cái khó khăn.
Thứ nhất là các thể chế pháp lý để hướng dẫn thực hiện các quá trình triển khai các dự án điện tái tạo này là chưa thật đầy đủ.

Hơn nữa là lại có sự phân cấp cho địa phương mà mỗi địa phương lại có một sự thiếu thống nhất.
Thế do đó nó tạo ra một cái sự khó trong vấn đề tuân thủ thể chế.
Thứ hai nữa là chính sách của quan chức năng nó tạo cái rủi ro về chính sách cho các doanh nghiệp.
Cụ thể ở đây là cái mức giá mới mà theo dự kiến của ngành chức năng là sẽ hạ từ 20 đến 30% so với ban đầu.
Thế như vậy là nó khiến cho các doanh nghiệp bị sốc.
Bởi vì khi mà họ làm dự toán để xây dựng thì chắc chắn là không có mức lãi cao đến như vậy.
Thế mà bây giờ lại bị hạ giá tới mức cao như vậy.
Thì chắc chắn là họ sẽ bị âm và như vậy là họ sẽ bị thua lỗ, phá sản và do đó nó gặp áp lực về nợ xấu cho bản thân mình cũng như là cho các cái ngân hàng mà họ được vay vốn.
Bên cạnh đấy nữa thì các cái hoạt động giải trình, các cái hoạt động hướng dẫn rồi thương lượng của ngành chức năng hình như nó cũng chưa tới, chưa kịp.
Khiến họ buộc phải kêu gọi là kêu cứu.
Những vấn đề mấu chốt cần phải tháo gỡ ở đây là gì để đảm bảo hài hòa lợi ích nhà nước, doanh nghiệp và đặt lợi ích của người dân lên trên hết?
Sẽ tiếp tục là những phân tích, đánh giá và ý kiến từ khách mời của Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Có hai cái tháo gỡ quan trọng nhất.
Một là hoàn thiện thật sớm thật nhanh theo hướng đơn giản hóa các quy định, bao gồm cả quy định về đầu tư, quy định về bảo vệ môi trường, quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, vân vân.
Để nó phù hợp với các cái điện tái tạo này.
Nó khác với các hoạt động sản xuất kinh doanh khác.
Để giúp các cái doanh nghiệp là hoàn chỉnh sớm bộ hồ sơ để đưa lên các quan chức năng để thẩm định và duyệt trước khi mà thực hiện các cái hoạt động điều chỉnh giá điện.
Thứ hai nữa là xem xét lại cái mức giảm giá.
Chúng ta thấy là có một cái nghịch lý là ngành điện thì thường xuyên tăng giá.
Trong khi đó họ mua giá điện của điện tái tạo thì lại hạ sốc 20-30% mà lại không gắn với lộ trình giảm giá điện của ngành điện.
Như vậy người ta cảm giác là dường như đâu đó.
Nó có một cái sức ép.
Thế do đó là cần phải nhìn thẳng vào sự thật.
Và có cơ quan chức năng ở cấp còn cao hơn là bộ ngành.
Để mà hài hòa các lợi ích, xử lý theo cái hướng là vì lợi ích quốc gia, vì lợi ích phát triển điện tái tạo.
Cũng như là xử lý các gút mắc mà nó vượt ra khỏi cái thẩm quyền hoặc là vượt ra khỏi cái lợi ích.
Từ câu chuyện này sẽ có những vấn đề cần phải nhìn nhận một cách nghiêm túc để hạn chế đến mức thấp nhất những rủi ro chính sách trong phát triển năng lượng tái tạo và câu chuyện quy hoạch điện lưới quốc gia.
Bài học đối với các doanh nghiệp đầu tư, trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước khi hoạch định chính sách.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong sẽ chia sẻ cụ thể hơn quan điểm cá nhân về vấn đề này.
Chúng tôi cho rằng là có nhiều bài học cần rút ra.
Riêng đối với doanh nghiệp thì chắc chắn là bài học đầu tiên mà họ phải rút ra đó chính là tìm hiểu kỹ các quy định.
Tìm hiểu kỹ thị trường, đặc biệt là nên có một cái hướng tiêu thụ nó khá chắc chắn.
Kể cả trực tiếp hoặc là với ngành điện, chứ không phải là cứ đầu tư đã rồi mới đi tìm người mua.
Thì như vậy nó sẽ tạo ra cái rủi ro thị trường rất là lớn.
Và cố gắng tuân thủ ở mức độ cao nhất các quy định hiện hành liên quan đến hồ sơ đầu tư, hồ sơ về bảo vệ môi trường và phòng cháy chữa cháy như đã nói ở trên.
Còn đối với nhà nước thì cần phải có một bài học rất lớn, đó là giảm thiểu các rủi ro chính sách cho doanh nghiệp.
Khi anh đưa ra chủ trương thì anh phải có cái hệ thống thể chế tốt và nó nhất quán, giảm thiểu các cái tình trạng doanh nghiệp bị hẫng, bị sốc và từ đó sợ, gây e ngại trong vấn đề đầu tư hoặc là rủi ro trong đầu tư.
Thứ ba nữa là phải vượt qua được cái lợi ích nhóm, lợi ích ngành.
Tức là cơ quan quản lý cần phải vượt qua khỏi chính mình hoặc là phải có một cơ quan cấp cao hơn để không bị xử lý bởi cái lợi ích giữa người vừa đá bóng vừa thổi còi với lợi ích của doanh nghiệp.
Mà trong khi doanh nghiệp chỉ là cái người đơn phương.
Bị ép về cái thị trường tiêu thụ.
Và cái thứ ba nữa là cần phải đẩy nhanh cái sơ đồ điện tạm theo hướng là thị trường hóa nhanh hơn để khuyến khích mua bán trực tiếp giữa người sản xuất và người tiêu thụ điện.
Tránh trường hợp thông qua trung gian và nhà nước tập trung nhiều hơn vào khâu tải điện, khâu truyền điện, phân phối điện.
Giảm thiểu cái tình trạng tập trung vốn cho vấn đề phát triển nguồn điện để từ đó cạnh tranh với các cái nhà xã hội hóa.
Và bên cạnh đấy nữa là các chính sách giải trình, chính sách trách nhiệm của những người có liên quan trực tiếp cũng cần phải được làm rõ để mà phân định cũng như là xử lý sớm các cái nút thắt.
Tránh cái trường hợp phải khiếu kiện vượt mức, vượt cấp mà nó gây ra tổn hại về môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.